Hình ảnh những thầy cô giáo ở trường tiểu học Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, sau giờ lên lớp vẫn tranh thủ cắt tóc gội đầu cho học trò có hoàn cảnh khó khăn, khiến người dân nơi đây thực sự cảm động.
Các thầy cô giáo không chỉ làm nhiệm vụ gieo chữ mà còn đảm nhận luôn cả vai trò của người cha, người mẹ trong gia đình.
Trường tiểu học Lóng Sập có 592 học sinh, đa phần các em là người dân tộc thiểu số, nhiều trường hợp hoàn cảnh gia đình khó khăn, cha mẹ trong thời gian thi hành án.
Nhà cách trường tới gần 30 cây số, học sinh nơi đây phải tự chăm lo cho bản thân.
Thấu hiểu hoàn cảnh thiếu thốn của các em, thầy Đỗ Văn Vượng, chủ tịch công đoàn nhà trường, nảy ra ý tưởng tổ chức các buổi cắt tóc gội đầu cho học trò.
Nhìn các cháu cái hoàn cảnh nó là cực kỳ khó khăn nên là mình muốn đem cái tấm lòng của mình đến với các cháu mà cũng coi với các cháu ở trên này thì thực ra thì đúng như là con của mình.
Biết là vất vả nhưng mình cũng làm bởi vì là mình xuất phát từ tâm thôi. Đấy, muốn làm sao.
Mong muốn là các em được như con em ở dưới vùng xuôi.
Từ như thế thì các em mới tin tưởng vào các thầy các cô rồi thì mới tạo được cái nề nếp.
Suốt nhiều năm qua, thầy Vượng cùng các thầy cô giáo nơi đây vẫn duy trì hoạt động này đều đặn.
Em nào tóc dài, luộm thuộm lại được các thầy cô gọi ra cắt tỉa gọn gàng.
Thầy Vượng cũng là người luôn đi đầu trong các phong trào hoạt động của nhà trường, nhất là trong việc tổ chức các hoạt động của học sinh bán trú.
Thầy luôn mang lại tiếng cười và niềm vui cho các.
Em vơi đi nỗi nhớ nhà.
Thầy Đỗ Văn Vượng mặc dù cũng có tuổi trong nhà trường nhưng mà thầy rất quan tâm chia sẻ tới các em học sinh.
Làm cho các em từ những cái đồ dùng như là móc quần áo, tủ treo quần áo, giá để sách.
Hoặc là ở trên các lớp là những móc để các con treo mũ nón là thầy giáo đều tự tay.
Tự bỏ công sức và nguyên vật liệu để thầy làm cũng như là giúp đỡ với các em.
Qua việc cắt tóc, thầy Vượng và các thầy cô nơi đây.
Có thêm thời gian nói chuyện, tâm sự cùng học trò.
Nhờ đó, có thể hiểu về hoàn cảnh, suy nghĩ, dễ dàng nắm bắt tâm lý của các em.
Chính điều này làm cho các em thấy mái trường là ngôi nhà thứ hai ấm áp, luôn tràn ngập tình yêu thương.